Tại nhà Quốc hội, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Việc thực hiện các hiệp định thương mại tự do FTA mà Việt Nam là thành viên đã họp phiên thứ nhất.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Trưởng đoàn giám sát chủ trì phiên họp.
Phó Chủ tịch Quốc hội nêu rõ, mục đích cuộc giám sát nhằm xem xét, đánh giá việc ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Để triển khai thực hiện các hiệp định thương mại tự do, đánh giá những kết quả đã đạt được.
Hạn chế khó khăn, vướng mắc và xác định nguyên nhân, trách nhiệm của các cơ quan, tổ chức, cá nhân trong việc tổ chức thực hiện.
Từ đó đề xuất kiến nghị những giải pháp nhằm thực hiện có hiệu quả các hiệp định.
Về yêu cầu giám sát, Phó Chủ tịch Quốc hội lưu ý các thành viên đoàn giám sát xem xét, đánh giá đầy đủ.
Trung thực, khách quan, đúng quy định của pháp luật, bố trí khoa học, tránh trồng chéo.
Về phạm vi, Ủy ban Thường vụ Quốc hội giám sát việc thực hiện các hiệp định thương mại tự do mà Việt Nam là thành viên.
Trên phạm vi cả nước, thời gian từ khi các hiệp định có hiệu lực đến năm 2019.